Do chịu ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp suy yếu từ cơn bão số 6.
Nên các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Thanh Hóa, Nghệ An có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Dự báo hôm nay do tiếp tục ảnh hưởng hoàn lưu vùng áp thấp suy yếu từ bão số 6 kết hợp với đới gió đông nam.
Ở rìa Tây Nam áp cao cận nhiệt đới. Ở khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ và các tỉnh Thanh Hóa.
Nghệ An có mưa vừa mưa to, lượng mưa phổ biến từ 40 đến 80 mm một đợt.
Riêng các tỉnh Việt Bắc có mưa to đến rất to, các khu vực khác thuộc Bắc Bộ và Hà Nội có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Một số nơi thuộc các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh trong đêm qua có mưa to đến rất to.
Nên cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ.
Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng đưa ra cảnh báo lũ quét, sạt lở đất.
Tại các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Quảng Ninh và Thái Nguyên.